Thưa quý vị, Thiên Chúa giáo có mặt tại Việt Nam từ thế kỷ 16, là một tôn giáo được nhà nước công nhận.
Và có quyền tự do tôn giáo, tín ngưỡng giống như nhiều tôn giáo khác của người Việt.
Trải qua bao thăng trầm lịch sử, đồng bào Công giáo luôn là một bộ phận không thể tách rời của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tuy nhiên, thời gian qua đã có một số vụ việc lợi dụng tôn giáo này xuyên tạc chủ trương, chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, kích động giáo dân, gây dối an ninh trật tự, chống đối chính quyền.
Thế nhưng đây chỉ là một vài hạt sạn nhỏ trong bức tranh tốt đẹp của Thiên Chúa giáo tại Việt Nam.
Với phương châm đường hướng đúng đắn, kính Chúa yêu nước, sống phúc âm giữa lòng dân tộc để phục vụ hạnh phúc của đồng bào.
Thôn Áng Sơn, xã Ninh Hòa, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Với 100% dân số là đồng bào Công giáo.
Những ngày rảnh rỗi, bà Thư lại đến thăm ông Phùng để cùng trao đổi việc thôn xóm.
Cả hai ông bà đều là những bí thư tri bộ đầu tiên của thôn Áng Sơn này.
Bà Thư có chồng tham gia kháng chiến chống Pháp, bản thân là thanh niên tự vệ tại địa phương.
Còn ông Phùng tham gia chống Mỹ tại chiến trường Tây Nam Bộ.
Sau 15 năm ở chiến trường từ năm 1972 đến năm 1987, ông Phùng trở về quê hương.
Gắn bó với ruộng đồng và xóm làng.
Thời gian thấm thoát trôi đi, những di vật, kỷ vật của một thời máu và hoa.
Vẫn được anh bộ đội Cụ Hồ năm xưa lưu giữ cẩn thận.
Đối với họ thì đây là những thứ quý giá nhất cuộc đời, gắn liền với lý tưởng anh hùng cách mạng.
Và trách nhiệm của người con đối với Tổ quốc.
Trái tim họ luôn khắc sâu tinh thần kính Chúa, yêu nước.
Và thể hiện bằng những hành động cụ thể.
trong hai cuộc kháng chiến chống pháp và chống mỹ

thôn là thôn có nhiều liệt sĩ nhất xã với mười bảy liệt sĩ
tổ quốc và nhân dân luôn khắc ghi công lao to lớn của những con người

đã bỏ xương máu nơi chiến trường để giành lại độc lập tự do cho dân tộc
Đã bỏ xương máu nơi chiến trường để giành lại độc lập tự do cho dân tộc.
Mang lại cuộc sống ấm no, hạnh phúc cho nhân dân.
Cũng như những đồng bào Công giáo yêu nước khác.
Ông Phùng kiên quyết phản đối những kẻ phản bội Tổ quốc.
Bôi nhọ thành quả cách mạng.
Mà những giáo dân như ông và những liệt sĩ Công giáo nơi đây đã phải đánh đổi bằng xương máu trên chiến trường.
Đảng, nhà nước, Bác Hồ mình hiến dâng bao nhiêu xương máu rồi mới giành lại độc lập.
Mà giờ chỉ là một số nhỏ chống đối, rồi là đi tuyên truyền cái này cái nọ mà lại đi nghe nó để mà chống đối.
Đảng, nhà nước thì không có cái hòa bình sau này thì dân không thể yên tâm được, không thể làm ăn được một cái gì.
Chúng tôi hoàn toàn không nhất trí.
Khu tập thể Bệnh viện 108, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đã lâu rồi chúng tôi mới có dịp quay trở lại thăm Đại tá Giuse Nguyễn Văn Chiến.
Sinh ra tại giáo xứ Liên Phú, Hải Đông, Hải Hậu, Nam Định.
Có lẽ với tất cả những ai sống trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cũng đều biết đến tên tuổi của ông.
Người chiến sĩ Công giáo anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thuộc Trung đoàn ô tô vận tải 13 anh hùng.
binh đoàn năm trăm năm mươi chín
Bộ đội Trường Sơn.
Ông Chiến đã công hiến xuất sắc liên tục trong khoảng 1.000 ngày đêm trên chiến trường máu lửa.
Hoàn thành nhiệm vụ lên đến 300%.
Nhiều lần liều mình cứu cả đoàn xe chở hàng thoát khỏi đạn bom của địch.
Đặc biệt, người chiến sĩ Công giáo chính là nguồn cảm hứng để nhà thơ Phạm Tiến Duật cho ra đời bài thơ.
Tiểu đội xe không kính là thực tế sống động được phản ánh từ những hành động phi thường của ông.
Trên chiến trường.
Một ngày đáng ghi nhớ với đơn vị và cá nhân ông Đỗ Văn Chiến.
Ông vinh dự được Chủ tịch nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Sau 27 năm liên tục cống hiến cho quân đội, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Đỗ Văn Chiến đã về nghỉ hưu với quân hàm đại tá.